Ở Quảng Bình, mưa lớn 2 ngày 25 và 26 tháng 9 vừa qua đã gây ngập một số tuyến đường và làm chia cắt giao thông ở khu vực biên giới đất liền, địa bàn hai huyện Minh Hóa và Tuyên Hóa.
Còn ở tỉnh Nghệ An, nhiều trường phải thông báo cho học sinh nghỉ học.
Thị trấn Tân Lạc và nhiều xã của huyện miền núi Quỳ Châu đã xảy ra trận lụt lịch sử, nhiều nơi chìm trong biển nước, hơn 1.000 nhà dân bị ngập lụt.
Còn tại huyện Tương Dương, nhiều tuyến đường liên xã nước lũ dâng cao gây chia cắt các bản tại xã Tam Thái, xã Tam Hợp.
Mưa lớn kéo dài cũng khiến cho nhiều huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa như Thạch Thành, Thường Xuân, Như Xuân, Như Thanh bị ngập lụt cục bộ, khiến nhiều tuyến đường bị ách tắc, nhiều xã bị chia cắt.
Hàng chục nghìn học sinh và trẻ mầm non ở một số huyện miền núi của tỉnh đã phải nghỉ học.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết qua 3 tuần triển khai, các tổ công tác đặc biệt của Cục đã phát hiện xử lý hơn 2.700 tài xế ô tô xe máy vi phạm nồng độ cồn ở nhiều địa phương trên cả nước.
Quá trình lực lượng chức năng làm nhiệm vụ cũng có 31 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định vi phạm về nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, nên công tác xử lý vi phạm sẽ diễn ra liên tục, xuyên suốt và không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Chiều nay, đại diện lãnh đạo trại giam Thủ Đức Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết trại đã tìm thấy và bắt giữ được phạm nhân trốn trại vào sáng cùng ngày.
Theo đó, phạm nhân Hồ Văn Đặng sinh năm 1991, trú tại huyện Hàm Tân, đang thụ án tại trại giam Thủ Đức về tội cố ý gây thương tích, đã lợi dụng sơ hở khi đang lao động bên ngoài, trốn khỏi nơi đang chấp hành án.
Sau mấy tiếng đồng hồ tìm kiếm và truy bắt trên diện tích rộng trong thời tiết mưa gió tầm tã, cán bộ trại giam Thủ Đức đã phát hiện và bắt giữ được phạm nhân khi đang lẩn trốn dưới khe suối gần núi khu vực phân trại 4.
Ngày 27 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Minh Phước trú tại huyện Rồng Riềng 7 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, giữa Phước và ông Đỗ Huỳnh Dấn chú cùng địa phương đã xảy ra mâu thuẫn từ trước.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2022, trong lúc nóng giận, Phước đã dùng cây dao yếm chém vợ chồng ông Dấn và con rể ông Dấn bị thương.
Hậu quả sau cuộc đánh nhau, thương tật mà Phước gây ra cho ông Dấn là 67%, Luân bị thương tích 10% và bà Ngọc bị tổn thương cơ thể là 7%.
Ngoài mức án 7 năm tù, bị cáo Phước còn bồi thường cho bị hại số tiền trên 100 triệu đồng.
Trong lúc tuần tra, công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ hai đối tượng là Huỳnh Minh Huy và Trần Minh Đức.
Có hành vi trộm cắp xe máy của người dân.
Theo đó, vào dạng sáng ngày 27 tháng 9, trên tuyến đường Trần Cao Vân, tổ tuần tra phát hiện người dân chi hô có đối tượng trộm cắp tài sản.
Nên nhanh chóng đuổi theo và khống chế bắt giữ đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Vào thời điểm phát hiện, tổ tuần tra chỉ bắt được Huy và sau quá trình truy xét tiếp tục bắt giữ Đức cùng một xe máy là tăng vật của một vụ trộm cắp khác tại phường Tam Thuận.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận đã cùng nhau thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố.